Xây dựng nông thôn mới chỉ có điểm khởi đầu và không có điểm kết thúc.
Bằng sự chung tay góp sức của nhân dân đã góp phần làm đẹp thêm hình ảnh của mỗi làng quê Việt.
Và giờ đây, mọi tầng lớp nhân dân không những hiện tại mà cả các thế hệ sau này.
Sẽ mãi và luôn được hưởng những trái ngọt từ chương trình xây dựng nông thôn mới.
Những con đường bê tông dài thẳng tắp với hàng cau hai bên đường.
Những thửa ruộng được dồn điền đổi thửa rộng lớn.
Nhà văn hóa rộng rãi với đầy đủ các trang thiết bị vật chất.
Ngôi trường được đầu tư xây dựng khang trang.
Đây chính là hình ảnh nông thôn mới yên bình của làng quê Hải Châu, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Mà khó có làng quê nào giữ được hiện nay.
Của chúng tôi là sẽ không được rộng như thế này. Nhưng mà từ khi mà có cái mục tiêu chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới thì ở cả hai khu của chúng tôi thì là diện tích sân đều được mở rộng, tạo đà cho chúng tôi là rất là thuận lợi trong cái việc là xây dựng lại trường chuẩn quốc gia mức độ 2.
Chính vì thế cho nên là cái chất lượng giáo dục của nhà trường cũng ngày càng được nâng lên.
Hầu hết các ngôi nhà tại Hải Châu đều giữ được mô hình nhà mái ngói với ao nước.
Tuy nhiên những chiếc ao như thế này ngày nay không còn là ao tù nước đọng như trước kia nữa.
Mà nó được xây dựng với hệ thống ống dẫn ngầm nước vào ra lưu chuyển để vừa tạo cảnh quan vừa phục vụ cho sản xuất.
Đây cũng chính là những thành quả mà chương trình xây dựng nông thôn mới đem lại.
Đời sống của nhân dân được nâng lên một cách hết sức rõ rệt, cả tinh thần và vật chất.
Trước đây khi chưa xây dựng nông thôn mới thì thu nhập của nhân dân khoảng độ 18 19 triệu một năm.
Nhưng bây giờ là trên 40 triệu.
Nông thôn mới hiện nay là rất là phù hợp với lại chúng tôi.
Rồi các cái môi trường nó đều được sạch sẽ, rồi đường mở rộng ra để khang trang.
Và cái cảnh sinh hoạt của chúng tôi rất là tốt đẹp, là chúng tôi đều là vui lòng và phấn khởi.
Bằng cách làm sáng tạo của mình đã đưa Hải Châu.
Trở thành một trong những xã đầu tiên của huyện Hải Hậu về đích nông thôn mới vào năm 2000.
Và đây cũng chính là tiền đề để Hải Châu tiếp tục thực hiện xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Chúng tôi đấy là phải tập trung là nâng cao các cái tiêu chí.
Ví dụ như là đường giao thông cũng tiếp tục phải nâng cấp.
Rồi kè cứng các cái kênh mương khu dân cư, rồi kênh mương của địa phương.
Trên các tuyến để vừa tiêu thoát nước để phục vụ cho sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản.
Rồi là cảnh quan môi trường của các khu dân cư, đặc biệt quan tâm đến vấn đề là vệ sinh môi trường.
Những mô hình hiện tại của Hải Châu sẽ tiếp tục được nhân rộng.
Trở thành các mô hình nông thôn mới kiểu mẫu trong toàn huyện Hải Hậu.
Định hướng đến năm 2025, huyện Hải Hậu trở thành một trong bốn huyện nông thôn mới kiểu mẫu đầu tiên của cả nước.
Với mục tiêu sáng, xanh, sạch, đẹp.
Triển bền vững.